Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024 đang diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận và đánh giá cao kết quả 5 năm qua của Mặt trận Tổ quốc thành phố Cần Thơ.
Biểu dương, ghi nhận sự nỗ lực cố gắng tận tụy với công việc của đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp, góp phần xứng đáng vào thành tựu chung của thành phố. Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể của thành.